Ngày 8 tháng 3 tại huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Công nhận tín ngưỡng thờ mẫu Tây Thiên, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Cùng với tín ngưỡng thờ Hùng Vương, tín ngưỡng thờ Tản Viên Sơn Thánh, tín ngưỡng thờ Mẫu Tây Thiên là ba tín ngưỡng cổ nhất vùng Bắc Bộ.
Tín ngưỡng thờ Quốc mẫu Tây Thiên không chỉ là tín ngưỡng của một địa phương, của một vùng mà là tín ngưỡng mang tính quốc gia.
Đồng thời là biểu tượng văn hóa của tỉnh Vĩnh Phúc, là di sản mang giá trị về mặt lịch sử, văn hóa, về truyền thống yêu nước.
Các dân tộc đoàn kết, chống giặc ngoại xâm. Tự hào phấn khởi tín ngưỡng thờ mẫu Tây Thiên được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc càng thấy rõ trách nhiệm của mình trong việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa phi vật thể cấp quốc gia, tín ngưỡng thờ mẫu Tây Thiên.